Điều tra tội phạm về kinh tế, Công an huyện Mỏ Cày Bắc, tỉnh Bến Tre phát hiện bắt giữ. Vào khoảng 5 giờ 30 phút sáng nay, lực lượng chức năng phát hiện hai đối tượng điều khiển hai xe mô tô đi trên quốc lộ 60 thuộc địa bàn ấp Chợ Xếp, xã Tân Thành Bình có dấu hiệu nghi vấn nên đã tiến hành dừng xe để.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé